Liên tục trong thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã xảy ra các vụ tai nạn lao động chết người.
Trong đó chiếm phần lớn số vụ xảy ra ở các công trình xây dựng tại các khu dân cư.
Nguyên nhân chính được cơ quan quản lý nhà nước tại địa phương đưa ra là do sự chủ quan của người lao động.
Còn việc kiểm tra việc chấp hành pháp luật của lực lượng chức năng tại các khu vực này gần như là đang bị bỏ ngỏ.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Có mũ bảo hộ nhưng không đội khi lao động trên công trường.
Công nhân xây dựng trên giàn giáo treo leo cao hàng chục mét không thiết bị bảo vệ an toàn.
Đó là những hình ảnh thường thấy tại các công trình xây dựng nhà ở trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
nó rất là thiếu an toàn
Tại Đồng Nai, hiện đang bước vào đầu mùa khô nên đây cũng là thời điểm nhu cầu xây dựng nhà ở cao nhất trong năm.
Cùng với đó, nhiều vụ tai nạn lao động tại các công trình xây dựng cũng liên tục xảy ra.
Theo số liệu của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Từ đầu năm 2017 cho đến nay, trên địa bàn tỉnh xảy ra 28 vụ tai nạn lao động.
Khiến 29 người chết và hàng chục người bị thương.
Trong đó chỉ trong vòng một tháng gần đây liên tục xảy ra các vụ tai nạn, có vụ chết và bị thương nhiều người, khiến nhiều công nhân xây dựng rất lo lắng. Nguy hiểm.
có vụ tai nạn có vụ chết và bị thương nhiều người khiến nhiều công nhân xây dựng rất lo lắng
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Đối với các công trình xây dựng công nghiệp và an toàn lao động.
Trong quá trình sản xuất tại doanh nghiệp được thanh kiểm tra thường xuyên.
Qua đó chấn chỉnh kịp thời các sai phạm, đảm bảo an toàn cho người lao động.
Còn tại các công trình xây dựng nhà ở trong các khu dân cư.
Lực lượng của sở không thể kiểm tra hết được.
Mà cần phải có sự phối hợp của chính quyền các địa phương.
Hàng năm thì chúng tôi vẫn tổ chức đối với các huyện và các xã.
Để chúng tôi tổ chức rà soát lại toàn bộ các nội dung.
Và chúng tôi yêu cầu các cái đơn vị, đặc biệt là các cái bởi vì.
Tỉnh thì có lẽ là không thể có thể quán xuyến được hết hoặc là có thể không thể chi phối được hết.
Và chúng tôi yêu cầu chúng tôi triển khai đến các huyện.
Và giao cho các cái huyện để có những cái kiểm tra thường xuyên.
Để phát hiện, khi phát hiện kịp thời thì phối hợp với chúng tôi.
Để mà kiểm tra, nhắc nhở người ta để mà thực hiện những cái công việc đó.
Chứ còn nếu mà sợ thì không có thể đi hết được mà.
Mà phải phân bổ, phải phân chia, tức là phân công hoặc là chỉ đạo cho các cái huyện.
Rồi các huyện cũng phối hợp với chúng tôi để mà thực hiện các cái công việc đó.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, bản thân người lao động.
Tại các công trình nhà ở cần thực hiện.
đúng các quy định về an toàn lao động.
Đồng thời, các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần tăng cường kiểm tra và tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức cho người lao động và chủ sử dụng lao động.
Có như vậy mới ngăn chặn được tai nạn lao động tại các công trình xây dựng nhà ở.